bốn số tám mười bốn số hả
mà nãy định lừa cạt hay lừa tiền

nói chung là hỏi được ra thì người ta cũng thừa nhận

Đến bệnh viện ở Đà Nẵng á, là nhận 260 hộp thuốc Tramadol, là thuốc đó là chế biến được chất ma túy tổng hợp gì gì đó. Nên lúc chị mới hỏi gặn lại là cái giấy triệu tập đâu thì người ta mới bảo là chị kết bạn Zalo để gửi giấy, thì giấy triệu tập đó. Sau đó người tên Hùng yêu cầu chị Nhi trong vòng 30 phút phải có mặt tại Đà Nẵng để làm việc, nếu không sẽ khấu trừ tất cả tài khoản dưới tên của chị với số tiền 46,8 triệu đồng, tương ứng.

Qua vụ việc này, mong mọi người hãy nâng cao cảnh giác.
Khi gặp trường hợp tương tự, hãy đến cơ quan công an trình báo sự việc.
Để được giúp đỡ, tránh để bọn chúng dọa nạt, hoang mang.
Rồi chuyển tiền cho các đối tượng lừa đảo.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị.
Những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Minh.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Hợp, xã Quảng Sơn.
Huyện Đắk Cờ Long, tỉnh Đắk Nông.
Về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản.
Công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cù Duy Lâm.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Hà Lâm.
Huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Và đối tượng Nguyễn Văn Quang.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xóm 6, xã Gia Phố.
Huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.